Tiếp tục thông tin cập nhật về vụ tai nạn chìm tàu Hải Thành 26.
Chiều 28 tháng 3 tại thành phố Vũng Tàu, Trung tâm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam, Cục Hàng hải và các ngành chức năng.
Đã họp chỉ đạo công tác tìm kiếm 9 trong số 11 thuyền viên của tàu.
Theo đó, việc tìm kiếm các thuyền viên mất tích sẽ diễn ra suốt đêm trong phạm vi rộng trên diện tích 285 hải lý vuông.
Với các thiết bị có thể tìm kiếm trong đêm như camera hồng ngoại hay đèn pha công suất lớn.
Theo thông tin tại cuộc họp, dự kiến 21 giờ đêm cùng ngày, hai thuyền viên được cứu vớt sẽ về đến Vũng Tàu.
Hai người được cứu là anh Thắng thuyền trưởng và anh Khôi sĩ quan bong.
Việc tìm kiếm các thuyền viên mất tích sẽ diễn ra suốt đêm trong phạm vi rộng với các thiết bị có thể tìm kiếm trong đêm như camera hồng ngoại.
Đèn pha công suất lớn. Trung tâm cứu nạn khu vực 3 đề xuất phương án ngày mai, nếu không thấy người sẽ cho thợ lặn vào trong tàu tìm người.
Đồng thời khóa các van dầu để tránh tràn ra môi trường.
Theo Cục Phó Cục Hàng hải Nguyễn Hoàng đánh giá, việc tìm kiếm người khó khăn do sóng lớn, phạm vi tìm kiếm rất rộng.
Hiện nay tàu của các lực lượng như biên phòng, cảnh sát biển đang tham gia tìm kiếm, đồng thời huy động các tàu cá lân cận hỗ trợ tìm.